Theo Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh Yên Bái, hiện nay trên địa bàn có 14 cơ sở hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Số lớp dạy nghề cho lao động nông thôn được mở tại các xã, đặc biệt là các xã vùng sâu, vùng xa.
Bước đầu, công tác dạy nghề mang lại hiệu quả nhất định.
Nhiều lao động sau khi học nghề đã được giới thiệu và đi làm tại các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Kinh doanh trong và ngoài tỉnh, một số lao động đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài.
Chất lượng lao động nông thôn ngày càng tăng đã thúc đẩy phát triển sản xuất, tăng năng suất lao động.
Chuyển dịch cơ cấu lao động, tỷ lệ lao động nông nghiệp của tỉnh giảm từ 69,44% năm 2015 xuống còn 66.
Năm 2017, có phần xóa đói giảm nghèo, đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp, nông thôn.
Và thực hiện mục tiêu xây dựng nông thôn mới của tỉnh. Giai đoạn 2016.
Năm 2020, tỉnh Yên Bái đã đề ra mục tiêu sẽ đào tạo nghề cho 88.000 lao động nông thôn.
Tỉnh tiếp tục đẩy mạnh hoạt động thông tin tuyên truyền, tư vấn học nghề và việc làm trên các phương tiện truyền thông.
Đổi mới phương pháp đào tạo theo hướng tăng cường đào tạo thực hành, điều chỉnh nội dung chương trình.
Giáo trình và thời gian đào tạo cho phù hợp với yêu cầu thực tế và nhu cầu của người học.